Sáng ngày 11 tháng 12, đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng đoàn công tác Trung ương và tỉnh Nghệ An đến chúc mừng Tòa Giám mục Giáo phận Vinh nhân dịp lễ Thiên Chúa Giáng sinh năm 2021.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Đỗ Văn Chiến gửi lời chúc tốt đẹp nhất tới Giám mục An Phong Nguyễn Hữu Long cùng các giám mục phụ tá, linh mục, chức sắc, chức việc và toàn thể công đoàn giáo dân, giáo phận Vinh.
Chúc bà con giáo dân đón Giáng sinh năm 2021 an lành, hạnh phúc và tràn đầy hồng ân của Thiên Chúa, đón năm mới 2022 an khang, thịnh vượng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam mong muốn Giám mục Giáo phận Vinh, các linh mục, tu sĩ với trọng trách và vị trí rất quan trọng của mình tiếp tục hướng dẫn đồng bào Công giáo tỉnh nhà phát huy tinh thần yêu nước, đồng hành cùng dân tộc, xây dựng cuộc sống tốt đời, đẹp đạo, kính Chúa yêu nước, góp phần củng cố và phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Xây dựng quê hương đất nước. Nhân dịp đón Giáng sinh năm 2021, đón chào năm mới 2022, đồng chí Đỗ Văn Chiến tặng hoa, tặng quà, chúc mừng Giám mục An Phong Nguyễn Hữu Long cùng các vị linh mục, tu sĩ giáo phận Vinh.